Việt Nam có tiềm năng, lợi thế lớn trong việc phát triển giao thông vận tải thủy nội địa.
Tuy nhiên, trong khi các phương thức vận tải như đường bộ, hàng không, hàng hải chịu áp lực vận tải.
Thì vận tải thủy nội địa lại đang bị bỏ ngỏ.
Nghịch lý này đang là những điểm nghẽn cho phát triển đường thủy nội địa ở nước ta.
Tại buổi tọa đàm tháo điểm nghẽn khơi thông đường thủy nội địa.
Báo cáo về tình hình vận tải thủy nội địa ở nước ta.
Đại diện các vụ, cục thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho thấy.
Hệ thống đường thủy Việt Nam đang đảm nhiệm 30% tổng lượng hàng hóa lưu chuyển nội địa trong nước.
Tốc độ tăng trưởng trung bình của vận tải thủy nội địa từ 8 đến 12% một năm.
Nhưng nguồn vốn đầu tư cho hệ thống đường thủy hàng năm ở nước ta còn nhỏ giọt.
tốc độ tăng trưởng trung bình của vận tải thủy nội địa trong nước ta còn nhỏ giọt

Nhiều đại biểu Quốc hội tham dự tọa đàm cho rằng.
Muốn phát triển đường thủy nội địa phải đầu tư thỏa đáng để hệ thống đường thủy nội địa ngày một hoàn thiện.
Bộ Giao thông Vận tải phải là cái cơ quan đứng ra chủ trì để ông đánh giá lại vấn đề thị trường.
Đánh giá lại cái nhu cầu này để giúp cho chính phủ nhìn nhận, giúp cho địa phương nhìn nhận cái vấn đề đó.

Nước ngoài này, hiệp hội này họ cứ cần kêu gọi đầu tư từ cái lĩnh vực nào, từ ngân hàng hay là từ nông dân này, đúng không ạ, vân vân. Phải đầu tư theo là nó phải mang tướng hiện đại, là đồng bộ về luồng lạch, rồi biển báo, rồi quản lý trong chuyện sắp dỡ hàng hóa, rồi bảo đảm an toàn giao thông, rồi vệ sinh môi trường, rồi đồng thời nó là cái gì đảm bảo về tai nạn giao thông và biến đổi khí hậu, vân vân.
Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải, đến năm 2020, đường bộ chỉ còn đảm nhận 54,4% thị phần.
Đường sắt 4,3%, đường thủy nội địa tăng lên 32,4% như đề án tái cơ cấu lĩnh vực vận tải.
Giai đoạn 2016-2020 và định hướng 2025 đã đề ra.
Như vậy, muốn phát triển đường thủy nội địa cần phải quan tâm.
Đầu tư đúng mức, tập trung tháo gỡ các điểm nghẽn, nhất là cơ chế.
Chính sách, kể cả quan tâm kêu gọi đầu tư phát triển.